Thời gian qua, nắng nóng kéo dài đã khiến cho 120 hồ chứa nước trên địa bàn tỉnh Bình Định cạn nước.
Cùng với đó là có khoảng hơn 6.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Bình Định đã yêu cầu các huyện, thị xã huy động mọi nguồn lực không để cho người dân thiếu nước sinh hoạt.
Từ đầu tháng 3 đến nay, hơn 2.000 hộ dân tại xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Chiều đến nhà nhà, người người, ai cũng đi lấy nước.
Người thì xe máy, người xe ba gác, thùng to, thùng nhỏ đều được sử dụng để chữ nước.
Lúc này người dân chỉ biết trông chờ vào công trình nước sạch Mỹ Chánh giai đoạn 2 sớm hoàn thành. Nếu mà một tháng nếu mà tính ra là có 500.000 nước. Nói chung là bà con ở đây là cũng trông cho nhà máy nó chuyên triển khai đường ống nước sạch về cho có bà con xài. Có tiền mua nhưng mà không có nước. Tại vì có lúc lúc ở trên kia họ chở xuống.
Còn mình đi mua dưới kia là 1.000 một cân như vậy á là mình phải đi chợ.
Nắng nóng gay gắt kéo dài dẫn đến hơn 6.000 hộ dân ở Bình Định thiếu nước sinh hoạt.
Tỉnh đã triển khai đồng thời các giải pháp để cấp nước sinh hoạt cho người dân, quyết tâm không để người dân thiếu nước sinh hoạt.
Tỉnh đã đầu tư nâng cấp công trình cấp nước tập trung, huy động nguồn lực tại chỗ để vận chuyển nước tới các vùng chưa có công trình cấp nước sạch.
Vận dụng cơ chế huyện phải huy động ngân sách địa phương để cùng tỉnh đầu tư các công trình cấp nước có.
Đầu tư trên 2 tỷ đồng.
Phải xác định với cái vị trí của Phù Mỹ là thiếu nước sinh hoạt lớn và phải nói là đầu tư cho các nhà máy nước sạch là một vấn đề cần thiết.
Do đó là ngoài cái hỗ trợ của tỉnh thì huyện cũng đã chủ động cái nội lực, mặc dù còn nhiều khó khăn.
Việc đầu tư các công trình cấp nước sinh hoạt có quy mô lớn, mạng lưới cấp nước rộng sẽ giải quyết căn cơ tình trạng thiếu nước sinh hoạt lặp đi lặp lại.
Tại Bình Định.
Chủ trương giao trách nhiệm cho các địa phương tự chủ và bố trí vốn để cùng tỉnh đầu tư các công trình nước sạch sẽ phát huy được vai trò trách nhiệm của các địa phương trong việc bảo đảm an sinh cho người dân.